Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Phan Huỳnh Trúc Vi, trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Vi làm việc tại phòng tổ chức hành chính của công ty cổ phần xây lắp An Giang.
Trong thời gian từ năm 2020 đến năm 2021, lợi dụng việc công ty thực hiện nhiều dự án phân lô bán nền.
Trên địa bàn thành phố Long Xuyên. Vi đã dùng danh nghĩa là nhân viên của công ty đưa ra những thông tin sai sự thật.
Để nhận tiền cọc của nhiều người đặt mua đất nền tại các dự án của công ty để chiếm đoạt số tiền trên 40 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã thi hành lệnh khám xét nơi ở của đối tượng, thu giữ nhiều tài liệu có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã hoàn tất kết luận điều tra vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bộ Y tế, Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long và các đơn vị liên quan, đồng thời chuyển toàn bộ hồ sơ.
Tới Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị truy tố các bị can liên quan, trong đó có ông Cao Minh Quang, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế.
Theo kết luận điều tra vào năm 2005, Bộ Y tế đặt hàng công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long và các doanh nghiệp sản xuất thuốc Oseltamivir.
Giá mua được xác định trên cơ sở giá nguyên liệu đàm phán với nhà cung cấp nước ngoài.
Từ năm 2006, công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long được nhà cung cấp nước ngoài giảm giá mua nguyên liệu hơn 3,8 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, bị can Lương Văn Hóa, cựu tổng giám đốc đã chỉ đạo cấp dưới hợp thức hóa các báo cáo tài liệu kinh doanh.
Để che giấu và để ngoài sổ sách số tiền trên.
Bên cạnh đó, các bị can còn hợp thức hóa hồ sơ để báo cáo sai sự thật đến Bộ Y tế.
Trong vụ việc này, ông Cao Minh Quang được Bộ Y tế giao làm trưởng ban chỉ đạo.
Quá trình kiểm tra, ông Quang biết doanh nghiệp trên còn nợ nhà cung cấp số tiền hơn 3,8 triệu đô la Mỹ.
Nhưng không chỉ đạo tiếp tục làm rõ.
Quá trình điều tra, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế thừa nhận hành vi, thành khẩn khai báo.
Liên quan đến vụ việc chống người thi hành công vụ xảy ra tại thôn Bản Phải, xã Tú Mịch, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Lộc Bình đã mở phiên tòa xét xử lưu động.
Vụ chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, trong quá trình xây dựng nông thôn mới, xã Tú Mịch được đầu tư toàn diện.
Và chuyển từ xã vùng 3 sang vùng 1.
Do không còn được hưởng chính sách hỗ trợ vùng 3 nên một số đối tượng đã lôi kéo kích động.
Ép buộc người dân thôn Bản Phải tham gia tụ tập khiếu kiện gây mất an ninh trật tự ở trụ sở chính quyền các cấp.
Trong đó có vụ gây dối trật tự công cộng tại cổng trụ sở công an huyện vào ngày 25 tháng 8 năm 2021.
Trong khi thi hành lệnh bắt các đối tượng về hành vi gây dối.
Trật tự công cộng thì đối tượng Trần Văn Thu và Chu Thị Huyền có hành vi cản trở chống đối lực lượng làm nhiệm vụ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Văn Thu 10 tháng tù giam, Chu Thị Huyền 12 tháng tù giam.
Vào ngày hôm nay, Công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh cho biết các lực lượng chức năng đã cứu được ba mẹ con.
Bị mắc kẹt trong vụ cháy nhà trên địa bàn xảy ra vào lúc rạng sáng ngày hôm nay.
Vào thời điểm trên, một đám cháy bùng phát tại căn nhà số 63 trên 1B.
Đường Hậu Lân 4.
Ấp Hậu Lân, xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an huyện Hóc Môn.
Huy động 4 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Biết có người mắc kẹt trong đám cháy, lực lượng chức năng đã dùng kìm cộng lực búa chặt.
Máy cắt để phá cửa, cứu được một người phụ nữ và hai bé gái đang mắc kẹt bên trong nhà ra ngoài an toàn.
Đám cháy được khống chế và dập tắt sau đó. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Vào ngày hôm nay, Bộ Y tế có công văn gửi các viện vệ sinh dịch tễ.
Pasteur, Sở Y tế các tỉnh, thành phố trong cả nước về việc giám sát các trường hợp viêm gan cấp tính.
Không rõ nguyên nhân ở trẻ em.
Theo đó, Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh thành tập trung chỉ đạo các cơ sở y tế trên địa bàn.
Phụ trách khi phát hiện các trường hợp viêm gan cấp tính, đặc biệt là ở nhóm trẻ dưới 16 tuổi.
Phải khám xác định để phát hiện các trường hợp.
Không rõ nguyên nhân. Đối với các tỉnh có cửa khẩu biên giới, tăng cường công tác giám sát.
Tại các cửa khẩu nhằm phát hiện sớm những trường hợp có triệu chứng nghi ngờ để có hướng dẫn quản lý phù hợp.
Trong trường hợp phát hiện các ca nghi ngờ, đề nghị Sở Y tế báo cáo ngay cho các viện vệ sinh dịch tễ.
Pasteur trên địa bàn phụ trách để thống nhất việc lấy mẫu xét nghiệm xác định tác nhân khi cần thiết.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Cùng lãnh đạo các nước ASEAN dự tiệc chiêu đãi do Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden chủ trì tại Nhà Trắng.
Tổng thống Biden bày tỏ vui mừng và hân hạnh được chào đón các nhà lãnh đạo ASEAN.
Và coi đây là cơ hội tuyệt vời để các nhà lãnh đạo cùng đánh giá và định hướng quan hệ ASEAN Hoa Kỳ.
Đặc biệt, sự kiện này diễn ra vào thời điểm đầy ý nghĩa, hai bên kỷ niệm 45 năm quan hệ.
Tổng thống Biden khẳng định coi trọng và mong muốn nâng tầm quan hệ ASEAN Hoa Kỳ.
Và cam kết ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN và quan điểm ASEAN về Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, AOIP.
Tổng thống Hoa Kỳ công bố gói các sáng kiến trị giá hơn 150 triệu đô la Mỹ để từ đó thu hút khu vực tư nhân.
Đầu tư hàng tỷ đô la Mỹ vào các dự án hợp tác trong các lĩnh vực như trao đổi thương mại đầu tư.
Ổn định chuỗi cung ứng, nâng cao năng lực y tế, hợp tác biển, phát triển cơ sở hạ tầng giáo dục.
Phát triển nguồn nhân lực, năng lượng, ứng phó với biến đổi khí hậu, phát triển bền vững.
Lãnh đạo các nước ASEAN đánh giá cao và trông đợi Hoa Kỳ tiếp tục hợp tác tích cực.
Xây dựng cùng ASEAN thúc đẩy đối thoại, hợp tác, chung tay xử lý hiệu quả các thách thức tại khu vực.
Asean cũng mong muốn bên cạnh kinh tế thương mại, hai bên sẽ mở rộng hợp tác trong nhiều lĩnh vực mới.
Như kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn, chuyển đổi số, chuyển đổi năng lượng bền vững.
Ứng phó với các thách thức an ninh phi truyền thống như dịch bệnh, biến đổi khí hậu.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá cao ý nghĩa hội nghị, thể hiện rõ nét cam kết hai bên đồng hành.
Cùng hướng tới hòa bình, ổn định và thịnh vượng chung.
Nhìn lại 45 năm, Hoa Kỳ, cường quốc hàng đầu thế giới và ASEAN, khu vực có nền kinh tế phát triển năng động bậc nhất.
Đã phối hợp rất tích cực trên tinh thần tôn trọng pháp luật và vai trò trung tâm ASEAN.
Từ đó xây dựng nền tảng cho lòng tin, cùng xây dựng cấu trúc khu vực mở, minh bạch, bao trùm và dựa trên luật pháp quốc tế.
Chia sẻ về định hướng quan hệ hai bên, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh giữ vững hòa bình.
Duy trì ổn định phải được coi là quan tâm hàng đầu của cả ASEAN lẫn Hoa Kỳ.
Thủ tướng trông đợi Hoa Kỳ luôn ủng hộ ASEAN giữ vai trò trung tâm trong các tiến trình ở khu vực châu Á.
Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Cùng đó góp phần xây dựng đường hướng mới cho các khuôn khổ hợp tác do ASEAN chủ trì.
Tạo môi trường cân bằng hài hòa ở khu vực, cùng ASEAN đối thoại chân thành trên cơ sở lòng tin và trách nhiệm.
Ủng hộ giải quyết các khác biệt, bất đồng dựa trên các biện pháp hòa bình phù hợp với luật pháp quốc tế.
Hiến trương Liên Hợp Quốc và Hiệp ước Thân thiện và Hợp tác ở Đông Nam Á.
Nhấn mạnh nhu cầu khôi phục dòng chảy thương mại, đầu tư, tạo động lực cho giai đoạn tiếp theo.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định Việt Nam sẽ áp dụng những biện pháp tốt nhất hỗ trợ các nhà đầu tư, doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Nhanh chóng mở rộng kinh doanh tại thị trường Việt Nam, kết nối với thị trường ASEAN đầy tiềm năng.
Trước những tác động và hệ lụy phức tạp của thách thức phi truyền thống, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Cần xây dựng cách tiếp cận toàn cầu trong giải quyết các vấn đề toàn cầu.
Các nước ASEAN mong tiếp tục nhận sự hợp tác và hỗ trợ của Hoa Kỳ củng cố và nâng cao năng lực y tế.
Chia sẻ kinh nghiệm, chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine, đồng thời ứng phó hiệu quả với các thách thức khác.
Như suy thoái môi trường, biến đổi khí hậu.
Các nhà lãnh đạo ASEAN và Hoa Kỳ nhất trí ủng hộ thiết lập đối tác chiến lược toàn diện.
Và bày tỏ trông đợi mối quan hệ này phát triển thực chất, hiệu quả và cùng có lợi.
Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ vào chiều ngày 12 tháng 5.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã cùng các nhà lãnh đạo ASEAN tham dự cuộc gặp.
Với cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ, với sự có mặt của các doanh nghiệp hàng đầu như Google.
Thay mặt chính phủ Hoa Kỳ, Bộ trưởng Thương mại Gina Raimondo và trưởng đại diện thương mại Hoa Kỳ.
Katherine Tai cùng tham dự.
Phát biểu chào mừng, Chủ tịch Hội đồng Kinh doanh ASEAN Hoa Kỳ Ted Osius bày tỏ mong muốn lãnh đạo.
Các nước ASEAN và các lãnh đạo các tập đoàn hàng đầu của Hoa Kỳ chia sẻ tầm nhìn và mối quan tâm chung.
Cùng nhau tìm ra những hướng đi nhằm thúc đẩy nền kinh tế các nước phát triển bền vững, tăng cường khả năng chống chịu.
Thay mặt chính phủ Hoa Kỳ, Bộ trưởng Thương mại Gina Raimondo khẳng định Tổng thống Biden và chính phủ Hoa Kỳ.
Luôn coi ASEAN là đối tác trung tâm, quan trọng hàng đầu của Hoa Kỳ.
Bà nêu rõ thời gian qua, Hoa Kỳ và ASEAN đã có sự phối hợp rất chặt chẽ và hiệu quả.
Hợp tác giữa Hoa Kỳ và ASEAN được thực hiện trên nhiều lĩnh vực như y tế, công nghệ cao, chuỗi cung ứng.
Năng lượng sạch. Trong thời gian tới, việc hợp tác sẽ tập trung vào việc giải quyết sự gián đoạn của chuỗi cung ứng.
Tăng cường khả năng chống chọi với biến đổi khí hậu, xử lý khó khăn do đứt gãy chuỗi cung ứng.
Năng lượng sạch vì sự tăng trưởng bao trùm bền vững.
Hoa Kỳ và ASEAN sẽ tăng cường hợp tác về công nghiệp, đặc biệt là công nghệ sạch, giảm phát thải nhà kính, phi carbon hóa.
Hoa Kỳ cam kết sẽ tiếp tục làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác với ASEAN.
Coi đây là một trong những trọng tâm vì sự phát triển thịnh vượng của khu vực.
Các nhà lãnh đạo ASEAN khẳng định ASEAN có tiềm năng hợp tác to lớn, coi trọng hợp tác với chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Cam kết tạo môi trường lành mạnh và điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp Hoa Kỳ phát triển và mở rộng đầu tư.
Nhất là hợp tác khôi phục kinh tế sau đại dịch, thúc đẩy lợi ích song trùng, thúc đẩy quan hệ kinh tế ASEAN Hoa Kỳ sâu sắc trên mọi lĩnh vực.
Đảm bảo phát triển bao trùm, bền vững, tăng cường khả năng chống chịu.
ASEAN gắn kết với chuỗi cung ứng toàn cầu, để tham gia chuỗi cung ứng thì chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp phải cùng hợp tác.
Mong muốn doanh nghiệp Hoa Kỳ hỗ trợ phát triển kỹ thuật số, tăng cường giá trị chuỗi cung ứng toàn cầu.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của an toàn năng lượng, chuyển đổi năng lượng, các nhà lãnh đạo ASEAN cho rằng hai bên đã có nhiều sáng kiến hợp tác.
Tuy nhiên, cần huy động mọi nguồn vốn để đầu tư phát triển năng lượng xanh, xây dựng tiêu chuẩn năng lượng xanh.
Mong muốn Hoa Kỳ hỗ trợ xây dựng năng lực và trợ giúp kỹ thuật.
Phát biểu bế mạc, trưởng đại diện thương mại Hoa Kỳ Katherine Tai đánh giá cao sáng kiến tổ chức cuộc gặp.
Một lần nữa, cảm ơn các nhà lãnh đạo ASEAN tham dự cuộc gặp, khẳng định Hoa Kỳ sẽ cùng phối hợp với ASEAN để phát triển kinh tế bao trùm.
Bền vững và trong quá trình này không chỉ có hợp tác chính phủ mà còn cần sự tham gia tích cực của doanh nghiệp.
Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Sau 3 ngày làm việc tích cực, trách nhiệm, hiệu quả, vào chiều ngày hôm nay dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc phiên họp thứ.
Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị các cơ quan hữu quan khẩn trương tiếp thu các ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Để hoàn thiện báo cáo các nội dung trình Quốc hội tại kỳ họp thứ ba tới.
Chủ tịch Quốc hội ghi nhận đến nay các dự án luật dự kiến trình Quốc hội thông qua tại kỳ họp thứ ba cơ bản hoàn thiện.
Các dự án trình Quốc hội cho ý kiến lần đầu cũng đã được chuẩn bị khá kỹ lưỡng.
Do đó các cơ quan của Quốc hội và các cơ quan liên quan cần tập trung cho kỳ họp thứ.
Ba, phấn đấu để kỳ họp đạt chất lượng tốt nhất, tiếp đà không ngừng đổi mới, tiếp tục nâng cao chất lượng hoạt động của Quốc hội.
Liên quan đến dự thảo nghị quyết.
Ban hành nội quy kỳ họp của Quốc hội sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội cho biết Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thống nhất tạm thời chưa trình Quốc hội xem xét tại kỳ họp thứ ba tới.
Để cơ quan chủ trì soạn thảo phối hợp với cơ quan chủ trì thẩm tra hoàn thiện thêm hồ sơ, tài liệu và các báo cáo.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Chính phủ và các cơ quan hữu quan nghiêm túc thực hiện các thông báo kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Để chuẩn bị tốt nhất, đầy đủ nhất cho kỳ họp thứ ba dự kiến khai mạc vào ngày 23 tháng 5.
Trước đó, trong phiên làm việc chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc trình Quốc hội xem xét quyết định chủ trương đầu tư.
Các dự án xây dựng công trình đường bộ cao tốc Châu Đốc, Cần Thơ, Sóc Trăng giai đoạn 1, Khánh Hòa Buôn Ma Thuột giai đoạn 1, Biên Hòa Vũng Tàu giai đoạn 1.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì cuộc họp Hội đồng thẩm định đề án.
Quy hoạch ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin.
Ngành công an đến năm 2025, định hướng đến năm 2030.
Báo cáo quá trình xây dựng dự thảo quy hoạch, lãnh đạo Cục Công nghệ Thông tin nêu rõ.
Thời gian qua, Đảng ủy và lãnh đạo Cục Công nghệ Thông tin đã chỉ đạo thành lập tổ soạn thảo quy hoạch.
Nghiêm túc tổ chức nghiên cứu thảo luận, hình thành đề cương chi tiết và xây dựng dự thảo quy hoạch theo phân công chức năng nhiệm vụ được giao.
Cùng với đó, Cục Công nghệ Thông tin đã có văn bản gửi công an các đơn vị địa phương có nhiều ứng dụng công nghệ thông tin trong công an nhân dân.
Đề nghị tham gia ý kiến đối với dự thảo quy hoạch.
Cục Công nghệ Thông tin đã giải trình, tiếp thu các ý kiến và hoàn thiện dự thảo để báo cáo hội đồng xem xét thẩm định.
Tại cuộc họp, các thành viên hội đồng thẩm định và tổ giúp việc tiếp tục tham gia đóng góp ý kiến vào dự thảo.
Qua đó các ý kiến đều đồng thuận về chủ trương, sự cần thiết phải xây dựng quy hoạch.
Phát biểu tại cuộc họp, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, Hội đồng thẩm định đánh giá cao tâm huyết, trí tuệ.
Tinh thần làm việc nghiêm túc của tổ giúp việc và đơn vị thường trực xây dựng đề án quy hoạch.
Ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin ngành công an đến năm 2025, định hướng đến năm 2030.
Hội đồng thẩm định cơ bản đồng tình với bố cục, dung lượng, sự cần thiết, nội dung, quan điểm, mục tiêu, nhiệm vụ và dự kiến phân công của đề án.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị cơ quan thường trực tiếp tục chỉ đạo tổ giúp việc tiếp thu nghiêm túc, có chắt lọc trên cơ sở khoa học.
Thực tiễn các ý kiến tham gia của các đồng chí trong hội đồng để chỉnh sửa hoàn thiện đề án, bổ sung rõ hơn về nhiệm vụ phân công của các đơn vị.
Thống nhất về mặt từ ngữ trong đề án.
Đặc biệt lưu ý, đề án phải có tính đồng bộ với các chủ trương, nghị quyết, kết luận của Đảng, Nhà nước, Chính phủ và của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Nhất là đồng bộ về quan điểm, lộ trình, mục tiêu nhiệm vụ, giải pháp, hạ tầng, nguồn lực, sự phát triển với nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cơ quan thường trực khẩn trương hoàn chỉnh hồ sơ đề án, tờ trình báo cáo đồng chí Bộ trưởng cho ý kiến.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc kiểm tra công tác quản lý xây dựng và doanh trại, quản lý đất an ninh tại các đơn vị nghiệp vụ cục thuộc Bộ Công an phía Nam.
Đồng chí Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã trực tiếp đến khảo sát các khu đất an ninh trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh do các đơn vị nghiệp vụ, cục thuộc Bộ Công an phía Nam quản lý và sử dụng.
Báo cáo tại buổi làm việc, Cục Quản lý Xây dựng và Doanh trại cho biết, đơn vị đã thường xuyên theo dõi, quản lý quá trình thực hiện dự án của các chủ đầu tư, quản lý chất lượng công trình theo quy định, phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức rà soát, đo đạc hiện trạng, xác định ranh giới đất, báo cáo thực trạng sử dụng khu đất hiện nay để xây dựng phương án, báo cáo lãnh đạo bộ khắc phục tình trạng lấn chiếm đất của người dân.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đánh giá việc cải tạo, sửa chữa các tòa nhà làm việc đã xuống cấp vẫn còn thiếu đồng bộ, không có tính ổn định và quy hoạch bài bản. Bố trí sắp xếp nơi làm việc, doanh trại của các đơn vị còn nhiều bất cập.
Đối với các đơn vị đang quản lý sử dụng các khu đất an ninh thuộc Bộ Công an trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại phía Nam cần rà soát các hoạt động tăng gia sản xuất của các đơn vị, tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, quản lý sử dụng đất đai, sử dụng các trụ sở, công trình nhà ở, nhà làm việc của các cục nghiệp vụ.

Đồng chí Phạm Ngọc Nghị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, các đồng chí lãnh đạo tỉnh và đại diện các sở ban ngành trong tỉnh. Trong dịp này, đoàn của ngài tỉnh trưởng Mondulkiri, Vương quốc Campuchia đã đến dự. Về phía các đội thi có đại diện lãnh đạo công an các tỉnh, thành phố và cán bộ chiến sĩ trong đội tuyển.
Bảng 6 gồm 9 đội đến từ Công an 5 tỉnh Tây Nguyên, Công an thành phố Hồ Chí Minh, Bình Phước, Ninh Thuận và trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2. Các đội nam nữ sẽ tham gia những nội dung thi.
Gồm duyệt đội ngũ, kỹ thuật, chiến thuật công an nhân dân, tình huống ứng dụng võ thuật công an nhân dân, bài võ tổng hợp 38 động tác, bài mai hoa quyền 52 động tác, bắn các loại súng ngắn CZ75, súng AK với các bài bắn chậm, bắn súng ứng dụng, bắn điểm xạ 3 tư thế, bắn vận động 3 tư thế và bắn đĩa, cho thời gian thi từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 5 năm 2000.
Hội thi là một trong những hoạt động nhằm biểu dương lực lượng, đẩy mạnh phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Đồng thời, tuyên truyền sâu rộng trong lực lượng công an nhân dân và nhân dân về truyền thống vẻ vang của lực lượng cảnh sát nhân dân, góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác đảm bảo an ninh, trật tự trong tình hình mới, kịp thời động viên cán bộ, chiến sĩ tích cực, tự giác học tập, rèn luyện bản lĩnh chính trị, tinh thần trách nhiệm, hết lòng, hết sức phục sự Tổ quốc, phục sự nhân dân.

đồng thời tuyên truyền sâu rộng trong lực lượng công an nhân dân và nhân dân về truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân và nhân dân về truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân
đồng thời tuyên truyền sâu rộng trong lực lượng công an nhân dân và nhân dân về truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân về truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân
đồng thời tuyên truyền sâu rộng trong lực lượng công an nhân dân và nhân dân về truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân về truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân về truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân về truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân về truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân về truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân về truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân về truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân về truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân về truyền thống vẻ vang của l
Chủ tịch Hồ Chí Minh, toàn thể cán bộ chiến sĩ Cục An ninh Kinh tế đã thành kính dâng lên người những đóa hoa tươi, nén hương thơm.
Báo cáo với người về những nỗ lực, thành tích của đơn vị, thực hiện theo lời dạy của người.
Các thế hệ cán bộ chiến sĩ của lực lượng an ninh kinh tế đã không ngừng tu dưỡng, rèn luyện tư cách của người công an cách mệnh.
Những năm qua, Đảng ủy, lãnh đạo Cục An ninh Kinh tế và toàn thể cán bộ chiến sĩ trong đơn vị đã luôn bám sát các chỉ đạo của lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an đoàn kết nỗ lực phấn đấu, vượt qua mọi khó khăn, triển khai thực hiện và hoàn thành tốt chương trình.
Kế hoạch nhiệm vụ công tác thường xuyên đột xuất được giao, góp phần đảm bảo lợi ích, chủ quyền an ninh quốc gia, an ninh kinh tế của đất nước.
Cục An ninh Kinh tế nguyện luôn tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân, tiếp tục phát huy truyền thống của đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang.
Đoàn kết, thống nhất, rèn luyện và tu dưỡng phẩm chất đạo đức cách mạng, đẩy mạnh học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Gắn với học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, quyết tâm hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Đóng góp quan trọng vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Còn trong chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị đã tổ chức Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh lần thứ hai.

2022 2027. 5 năm qua, tuổi trẻ Cục Công tác Đảng và luôn phát huy vai trò xung kích, sáng tạo, đoàn kết, nỗ lực phấn đấu thực hiện thắng lợi các nội dung, mục tiêu, phương hướng đề ra trong nghị quyết Đại hội Đoàn Thanh niên.
5 năm qua, tuổi trẻ Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị đã luôn phát huy vai trò xung kích, sáng tạo, đoàn kết, nỗ lực phấn đấu thực hiện thắng lợi các nội dung, mục tiêu, phương hướng đề ra trong nghị quyết Đại hội Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị lần thứ nhất, cán bộ đoàn viên thanh niên của cục đã không ngừng rèn luyện, phấn đấu và trưởng thành về mọi mặt.
cục công tác đảng và công tác chính trị lần thứ nhất cán bộ đoàn viên thanh niên của cục đã không ngừng rèn luyện phấn đấu và trưởng thành về mọi mặt